Trước diễn biến tình hình dịch bệnh Ebola tại một số nước, để chủ động phát hiện sớm, ngăn ngừa dịch bệnh xâm nhập vào nước ta.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế vừa có công văn số 549 gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố về tăng cường phòng chống dịch bệnh do virus Ebola, cách ly kiểm tra kỹ nếu có người từ vùng dịch bệnh về Việt Nam.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố giám sát chặt chẽ người nhập cảnh, lưu ý những người đến từ các quốc gia có dịch bệnh.
Khi phát hiện các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh do virus Ebola và có tiền sử đi về từ vùng có dịch, trong vòng 21 ngày cần thực hiện ngay cách ly và lấy mẫu bệnh phẩm gửi về Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương hoặc Viện Pasteur Tp Hcm để xét nghiệm xác định.
Theo thông tin từ Tổ chức Y tế Thế giới, tình hình dịch bệnh do virus Ebola tại Cộng hòa Dân chủ Congo có diễn biến khá phức tạp.
Từ tháng 4 năm 2018 đến nay đã ghi nhận trên 2.500 trường hợp mắc, trong đó có gần 1.700 ca tử vong.
Mặc dù Việt Nam chưa ghi nhận trường hợp nào mắc bệnh do virus Ebola, tuy nhiên, nguy cơ dịch bệnh do virus Ebola xâm nhập vào Việt Nam qua hành khách về từ vùng có dịch là hoàn toàn có thể.
Cần khuyến cáo tổ chức truyền thông, giáo dục sức khỏe cho khách du lịch, người dân tại các khu vực cửa khẩu về biện pháp phòng chống dịch bệnh do virus Ebola.